Tại Hà Nội đã diễn ra buổi tọa đàm với nội dung Đức Thánh Trần trong tâm thức văn hóa tín ngưỡng người Việt.
Với mong muốn tìm hiểu và đánh giá đúng vai trò, tầm vóc về giá trị hình tượng của Đức Thánh Trần trong lịch sử, văn hóa tín ngưỡng, tục thờ cúng của người Việt.
Hội quán Di sản đã phối hợp với nhiều cá nhân và các nhà nghiên cứu văn hóa tổ chức thành công buổi tọa đàm.
Lâu nay, nhiều ấn phẩm về các nhân vật lịch sử được xuất bản, trong đó có Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn.
Nhưng dường như những miêu tả trong sách và hình tượng ngoài đời thực lại bị tách rời nhau.
Buổi tọa đàm với mục đích là nơi trao đổi, trò chuyện thân mật giữa những người yêu văn hóa cổ truyền.
Về hình tượng nhân vật Đức Thánh Trần trong lịch sử và trong văn hóa tín ngưỡng của người Việt.
Cũng tại đây, những băn khoăn, thắc mắc của người tham dự sẽ được các nhà nghiên cứu lịch sử.
Văn hóa dân gian có uy tín giải đáp một cách thỏa đáng. Chúng tôi là đại diện cho một cái tầng lớp trẻ và rất mà mong muốn tìm hiểu về những cái giá trị truyền.
Tại tọa đàm, nhà sử học Lê Văn Lan, nhà sử học Dương Trung Quốc, nhà nghiên cứu văn hóa Vũ Thế Khôi.
Tiến sĩ Vũ Đức Cường, họa sĩ Nguyễn Mạnh Đức và nhiều nhà nghiên cứu, học giả uy tín khác.
Cùng tham gia trò chuyện, chia sẻ và giải đáp những thắc mắc của các bạn trẻ.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Sàng lọc dần. Nhưng mà trong cái tín ngưỡng thờ tượng Thánh Trần này thì theo tôi cái quan trọng nhất ấy, là phải đề cao cái tinh thần yêu nước thương nòi của ngài. Người trẻ của tôi rất là quan tâm đến cái vấn đề liên quan đến văn hóa, tín ngưỡng và lịch sử của dân tộc. Chúng tôi rất là có khao khát mong muốn tham gia những cái chương trình.